Báo Tiền Phong vừa tổ chức họp báo giải góp vì tài năng trẻ Việt Nam 2019.
Kỷ niệm 67 năm ngày thành lập báo Tiền Phong, đồng thời hướng tới mục tiêu quan trọng là gây quỹ.
Cho các hoạt động của Quỹ hỗ trợ tài năng trẻ Việt Nam.
Tiền Phong Golf Championship 2020 là lần thứ tư giải được tổ chức nhằm huy động kinh phí cho Quỹ hỗ trợ tài năng trẻ Việt Nam.
Quy tụ 180 golfer thi đấu vào ngày 31 tháng 10 tới.
Năm nay, bên cạnh hoạt động thi đấu, ban tổ chức còn thực hiện một hoạt động đầy ý nghĩa.
Mang đúng tinh thần của Quỹ hỗ trợ tài năng trẻ Việt Nam.
Đó là hoạt động tôn vinh những y bác sĩ trẻ, những chiến sĩ quả cảm trên tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Góp công lớn trong hai trận chiến chống dịch.
Theo đó, tại gala trao giải, ban tổ chức sẽ trao tặng số tiền 100 triệu đồng cho 5 y bác sĩ trẻ.
Đã chiến đấu ở những tâm dịch Hà Nội và Đà Nẵng.
Sau 3 mùa giải tổ chức, Tiền Phong Golf Championship nhận được nhiều phản hồi tích cực từ giới chuyên môn.
Cộng đồng golf thủ và người hâm mộ trên cả nước về công tác tổ chức, chất lượng chuyên môn lẫn ý nghĩa nhân văn cao đẹp.